Trong khi việc hỗ trợ ngư dân mua bảo hiểm tàu cá theo Nghị định số 67 của Chính phủ dừng lại để tiến tới thực hiện theo luật thủy sản mới.
Các đơn vị bảo hiểm trên địa bàn tỉnh Quảng Nam lại thông báo dừng bán bảo hiểm cho tàu cá, khiến ngư dân gặp nhiều khó khăn.
Đây là chiếc tàu cá vỏ sắt có công suất gần 900 cv, trị giá hơn 17 tỷ đồng của anh Trần Công Kỳ ở xã Tam Quang, huyện Núi Thành.
Địa phương có đội tàu cá xa bờ hùng mạnh nhất tỉnh Quảng Nam.
Làm ăn kém hiệu quả do dịch Covid-19, cộng với việc không mua được bảo hiểm cho phương tiện, nên tàu của anh Kỳ đã phải ở dài ngày trong bờ. Khó khăn là ra biển cũng không có bảo hiểm, đi ra đi xuất bến cũng không có bảo hiểm thì biên phòng người ta không.
Xuất bến không cho mình đi biển, rất là khó khăn. Trước đây á, nếu như người ta mua cái khả năng người ta điều kiện mà kinh tế người ta mua á, thì nó ít, không tương xứng với cái giá trị của người ta đầu tư, cái giá trị của người ta khi có cái việc rủi ro xảy ra.
Về bảo hiểm, về chuyên môn là phải hướng dẫn, tư vấn hướng dẫn cho người ngư dân người ta cụ thể.
Về định giá cái giá trị tài sản của mình phù hợp với khả năng cái kinh phí mua bảo hiểm.
từ năm hai nghìn mười bốn khi nghị định sáu mươi bảy có hiệu lực các chủ tàu sáu mươi bảy được hỗ trợ chín mươi chi phí mua bảo hiểm tàu cá
Định 67 có hiệu lực, các chủ tàu 67 được hỗ trợ 90% chi phí mua bảo hiểm tàu cá.
Đến năm 2018, khi Nghị định 67 được đổi thành Nghị định 17, thì các chủ tàu được hỗ trợ 50% chi phí.
Tuy nhiên, từ tháng 5 vừa qua, đơn vị bán bảo hiểm đã tạm dừng bán bảo hiểm cho tàu cá đóng theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Nguyên nhân được cho là do chi phí bồi thường quá cao.

Nguyện vọng được mua bảo hiểm cho tàu cá, nhất là tàu có công suất lớn, hành nghề dài ngày trên biển là nguyện vọng chính đáng của ngư dân.
Các cơ quan chức năng cần sớm tìm ra tiếng nói chung để giúp bà con yên tâm hơn trong quá trình làm ăn trên biển.